Kể từ ngày 10 tháng 3, Hà Nội thực hiện việc tổ chức làm việc vào buổi sáng thứ Bảy hàng tuần.
Để tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính cho người dân, doanh nghiệp.
Điều này đã nhận được sự đồng tình hưởng ứng tích cực của người dân.
Sau 3 tuần triển khai thực hiện thì cũng đã bộc lộ những bất cập.
8 giờ 30 phút sáng thứ Bảy tại văn phòng đăng ký đất đai Hà Nội thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Có hàng chục người dân tới làm thủ tục đăng ký đất đai.
Đây là tuần thứ ba văn phòng thực hiện làm việc trong sáng thứ bảy.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân cũng như cán bộ của văn phòng có thêm nhiều thời gian để giải quyết công việc.
Cho những người đi làm như tôi thì có cái thời gian để có thể đi nộp hồ sơ một cách nó thuận tiện nhất. Và tôi thấy các anh chị nhân viên đây thì làm việc rất là nghiêm túc và thái độ thì rất là rất nhiệt tình. Theo như anh em chúng tôi thì thấy rằng đây là một chính sách rất tốt. Quan trọng là cái công việc của mình giải quyết nó làm sao nó đảm bảo cái thời gian cũng như là đảm bảo cái nguyện vọng của nhân dân.
Còn tại Ủy ban Nhân dân quận Hai Bà Trưng, mặc dù các phòng ban như bộ phận một cửa, phòng tài nguyên môi trường.
Phòng tư pháp làm việc nghiêm túc như ngày thường, song số lượng người dân đến làm thủ tục hành chính chưa thực sự nhiều.
Trung bình thì một ngày thường chúng tôi tiếp được khoảng hơn 10 hồ sơ.
Thì bằng khoảng độ khoảng 1/4 đến 1/5 so với ngày thường.
Hà Nội thực hiện tổ chức làm việc vào.
Sáng thứ Bảy đã tạo sự thuận tiện cho người dân, doanh nghiệp.
Song theo ông Đinh Duy Hòa, nguyên Vụ trưởng Vụ Cải cách hành chính, Bộ Nội vụ.
Để tránh hình thức lãng phí thì sau một khoảng thời gian thực hiện cần phải xem xét.
Để bố trí các bộ phận hợp lý dựa trên số lượng tỷ lệ người dân tới làm thủ tục.
Và tôi hy vọng là sau độ một tháng triển khai.
Thì Hà Nội sẽ tính đến câu chuyện là sẽ xem lại 8 cái sở mà làm thêm sáng thứ bảy.
Thì sở nào?
Là thủ tục hành chính là cực nhiều.
Bắt buộc là phải tiếp tục triển khai làm việc thêm vào sáng thứ bảy.
Sở nào mà thủ tục nó ít thì lúc ấy là tôi nghĩ là cũng nên cân nhắc có nên tiếp tục hay không.
Quyết tâm tăng giờ làm đi liền với tăng trách nhiệm và sự tận tâm của công chức đã cho thấy.
Sự chuyển động tích cực trong nỗ lực bảo đảm kỷ cương hành chính của thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, thành phố cũng cần xem xét và có thể điều chỉnh thời gian làm việc của các đơn vị sao cho phù hợp.
Nhất là những bộ phận làm việc chưa hiệu quả để tránh lãng phí.